Ngăn cản thi công cầu kênh 12 ở huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, một nhóm người đã có hành vi chống đối đơn vị thi công và lực lượng chức năng.
Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 22 tháng 8 tại công trường thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương thuộc ấp Bình Quới, xã Bình Phú, huyện Châu Phú.
Gia đình bà Đỗ Thị Phượng gồm Lê Thị Phân là con bà Phượng cùng những người trong gia đình đã dùng nước sôi rẻ tẩm xăng đốt và ném vào các công nhân thi công.
Công an xã Bình Phú phối hợp với đoàn thể địa phương đã mời những người liên quan về trụ sở làm việc, tuy nhiên các đối tượng vẫn tiếp tục tấn công cán bộ công an.
Công an xã Bình Phú đã tiến hành khống chế đưa những người liên quan về trụ sở để làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.